Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lúc 3 giờ 30 phút ngày 16 tháng 6.
Rãnh áp thấp có trục qua khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Dự báo ngày và đêm ngày 16 tháng 6, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với vùng hội tụ gió.
Trên mức 1.500 m nên khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh. Cảnh báo mưa lớn ở vùng núi Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 17-18 tháng 6. Thời gian mưa lớn tập
Thủ đô Hà Nội ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ từ 27 đến 37 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông vài nơi.